Ngân hàng Trung ương Nga vào ngày hôm qua thông báo sẽ bãi bỏ lệnh cấm bán tiền mặt ngoại tệ cho người dân kể từ ngày 18 tháng 4.
Động thái này cho thấy là thị trường tiền tệ của Nga đã dần đi vào ổn định sau khi ngành ngân hàng của nước này đã phải chịu nhiều biện pháp trừng phạt khắt khe của phương Tây liên quan đến chiến dịch quân sự đặc biệt của Nga tại Ukraine.
Ngoài ra, Ngân hàng Trung ương Nga cũng cho phép người dân được rút tiền mặt euro trong tài khoản tiền gửi từ ngày 9 tháng 4 với mức giới hạn giá trị không quá 10.000 đô la Mỹ, áp dụng đến ngày 9 tháng 9.
Số tiền rút vượt quá ngưỡng trên sẽ phải chuyển sang đồng rúp.
Bên cạnh đó, từ ngày 11 tháng 4, Ngân hàng Trung ương Nga cũng sẽ hủy bỏ mức chiết khấu 12% cho các giao dịch bằng đô la Mỹ và euro trên sàn hối đoái sau hơn một tháng áp dụng.
Các động thái này của Ngân hàng Trung ương Nga cho thấy.
Thị trường tiền tệ ở nước này đã dần đi vào ổn định sau khi ngành ngân hàng phải chịu nhiều biện pháp trừng phạt khắt khe của phương Tây liên quan đến chiến dịch quân sự của Nga tại quốc gia láng giềng Ukraine.
Tỷ giá hối đoái của đồng rúp so với đồng đô la Mỹ tại sàn giao dịch Moscow ngày 8 tháng 4 lần đầu tiên giảm xuống mức 72 rúp đổi 1 đô la Mỹ kể từ ngày 30 tháng 12 năm 2021.
Như vậy, đồng rúp Nga hầu như đã quay trở về giá trị như trước chiến dịch đặc biệt của nước này.